Việt Nam hiện có gần 70 triệu người dùng Internet, với tỷ lệ 94% trong số này sử dụng hàng ngày.
Định danh khách hàng trực tuyến được xem là nền tảng thiết yếu để các doanh nghiệp.
Chuyển đổi số toàn diện trong cuộc cách mạng khoa học công nghệ lần thứ tư.
Mới đây, Tập đoàn Bưu chính Viễn thông Việt Nam VNPT đã chính thức triển khai giải pháp.
Xác thực thông tin khách hàng điện tử VNPT eKYC, cho phép các doanh nghiệp có thể định danh.
Khách hàng 100% trực tuyến, điều mà trước đây hoàn toàn phải thực hiện tại các điểm giao dịch.
VNPT đã triển khai giải pháp VNPT eKYC dựa trên công nghệ hiện đại nhất thế giới.
Như trí tuệ nhân tạo AI, blockchain, xác thực sinh trắc học, cho phép các doanh nghiệp.
Có thể xác thực giấy tờ, xác thực ảnh chân dung, xác thực hình ảnh qua video, phát hiện gian lận.
Qua đó tiết kiệm tới 90% các khoản chi phí giao dịch, mở rộng tập khách hàng.
Và nâng cao hiệu quả kinh doanh.
Giải pháp VNPT eKYC.
Hiện đang được nhiều doanh nghiệp ngân hàng, chứng khoán, bảo hiểm lựa chọn triển khai.